Quý vị và các bạn thân mến, trước khi đến với chủ đề chính của chương trình ngày hôm nay.
Xin mời quý vị và các bạn theo dõi những thông tin tổng hợp đáng chú ý về y tế và sức khỏe.
Qua hơn 4 năm thực hiện đổi mới phong cách, thái độ phục vụ, hướng tới sự hài lòng của người bệnh.
Bệnh viện xanh sạch đẹp, nâng cao chất lượng khám chữa bệnh.
Những bất cập tồn tại trước đó đã phần nào được giải quyết.
Với những kết quả rất tích cực như sự hài lòng của người bệnh đạt 80% vào năm 2018, 60 đến 70%.
Bệnh viện xanh sạch đẹp, 80% nhà vệ sinh đạt yêu cầu.
Việc đổi mới quy trình thủ tục khám chữa bệnh, rút ngắn thời gian chờ đợi cùng nhiều biện pháp.
Nhằm giảm bớt sự phiền hà cho người dân khi đi khám chữa bệnh bước đầu ghi nhận những kết quả khả quan.
Các cuộc gọi đường dây nóng đến năm 2018 cho thấy những phản ánh tiêu cực về chất lượng dịch vụ.
Thái độ, tinh thần phục vụ giảm hẳn so với trước đây.
Tỷ lệ bệnh nhân nằm ghép cũng giảm rõ rệt.
Tuy nhiên, 20% người bệnh chưa thực sự hài lòng vẫn là một con số đáng để suy nghĩ.
Và cần có những biện pháp quyết liệt, triệt để, đồng bộ hơn nữa để tiếp tục hướng tới mục tiêu.
Lấy người bệnh làm trung tâm, nâng cao chất lượng khám chữa bệnh của ngành y tế.
Theo kết quả kiểm tra của Bệnh viện Phong Gia Liễu Trung ương Quỳnh Lập.
Đối với 6 tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị và Thừa Thiên Huế.
Tính đến thời điểm hiện tại đã có hai tỉnh loại trừ bệnh phong quy mô cấp huyện trong toàn tỉnh.
Theo số liệu của Bệnh viện Phong Gia Liễu Trung ương Quỳnh Lập.
Hiện nay trung bình số bệnh nhân phong phát hiện mới mỗi năm khoảng từ 6 đến 8 người.
Con số này thể hiện rõ xu hướng giảm dần, là kết quả tích cực của công tác phòng ngừa bệnh phong tại khu vực.
Bệnh viện Phong Gia Liễu Trung ương Quỳ Hợp đấy thì được Bộ Y tế giao cho là quản lý 6 tỉnh Bắc Trung Bộ.
Tỉnh Bắc Trung Bộ.
Từ Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, 6 tỉnh trong khu vực này đấy.
Chức năng mà Bộ Y tế giao cho thì bệnh viện đã tổ chức bố trí cho nhân lực để chỉ đạo tuyến về công tác chống phong da liễu cho 6 tỉnh trong khu vực Bắc Bộ này.
Tình hình bệnh phong trong khu vực này hiện tại thì nó có xu hướng giảm dần.
Tức là hiện tại bệnh nhân phong quản lý trong khu vực có khoảng gần 900 bệnh nhân.
Chủ yếu là bệnh nhân sống tại cộng đồng.
Còn bệnh nhân tại khu điều trị đấy thì có hai khu chính.
Đó là khu điều trị phong Cẩm Thủy, Thanh Hóa là có khoảng hơn 30 bệnh nhân.
Từ tại bệnh viện Phong Quỳnh Lập này, tức là khu này đấy, thì có khoảng gần 200 bệnh nhân phong đang điều trị tại đây.
Còn lại bệnh nhân phong tại cộng đồng.
Những năm qua, nhận thức của cộng đồng về bệnh phong tăng lên rõ rệt.
Cùng với công tác chăm sóc bệnh nhân phong luôn được quan tâm chú trọng.
Tỷ lệ bệnh nhân phong giảm là dấu hiệu đáng mừng.
Tuy nhiên, vẫn không thể lơ là công tác phòng ngừa.
Để tiếp tục tiến tới mục tiêu.
Đến năm 2021, cả 6 tỉnh thuộc khu vực này hoàn thành chỉ tiêu loại trừ bệnh phong quy mô cấp huyện trong toàn tỉnh.
Hành trình đỏ 2019 là năm thứ bảy liên tiếp hoạt động ý nghĩa này được tổ chức trên khắp cả nước.
Chính thức bắt đầu từ ngày 13 tháng 6 và sẽ kéo dài đến hết ngày 28 tháng 7 năm 2015.
Hành trình đỏ 2019 có sự tham gia của 39 tỉnh thành phố.
Và cũng là năm đầu tiên.
Chương trình được tổ chức trong thời gian dài nhất với sự tham gia của nhiều địa phương nhất.
Tính đến ngày 14 tháng 7, đã có 29 tỉnh thành phố tổ chức sự kiện hiến máu hưởng ứng hành trình đỏ 2023.
Tổng lượng máu tiếp nhận được từ đầu chương trình đến giờ đạt gần 40.000 đơn vị máu.
Dự kiến khi kết thúc hành trình đỏ năm nay vào ngày 28 tháng 7, tổng lượng máu tiếp nhận được sẽ là 60.000 đơn vị.
Hành trình đỏ là một trong những chương trình vận động hiến máu tình nguyện có ý nghĩa to lớn.
Vì đã tác động mạnh mẽ đến nhận thức, tư tưởng của đông đảo người dân trên toàn quốc về hiến máu tình nguyện.
Tạo sự đồng thuận lớn trong xã hội và phát huy được tinh thần nhân ái của cộng đồng.
Thưa quý vị và các bạn, máu không phải là cơ quan nội tạng.
Mà là một tổ chức di động có vai trò cực kỳ quan trọng đối với con người, nhất là đối với người bệnh. Cho đến thời.
thưa quý vị và các bạn máu không phải là cơ quan nội tạng nhất là đối với con người nhất là đối với người bệnh
nó đến thời điểm hiện nay vẫn chưa có chế phẩm sinh học nào thay thế được máu
Máu của người khác. Vào thời điểm hiện tại thì Viện Huyết học Truyền máu Trung ương hiện đang cung cấp máu cho khoảng 26 tỉnh, thành phố trên địa bàn miền Bắc, miền Trung. Với số lượng các cái tỉnh như vậy thì hiện tại chúng tôi cung cấp cho khoảng 160 các cái bệnh viện ở trên toàn khu vực. Hàng năm chúng tôi cung cấp khoảng

vẫn phải dựa hoàn toàn vào sự hiến tặng của người khác

quy đổi là gần một sáu triệu đơn vị máu hai trăm năm mươi ml
Chúng ta cứ tưởng tượng là trên thế giới với 7 tỷ người thì người ta thu được khoảng 120 triệu đơn vị máu, đáp ứng được khoảng 70% nhu cầu máu. Và nước ta cũng đã đáp ứng trên cái mức đó. Cái thứ hai là mới chỉ 74 nước trên thế giới mà đạt được cái tỷ lệ là máu thu được trên 90% là từ người hiến máu tình nguyện.

trong khi đó theo tổ chức y tế thế giới who

hàng ngày hàng giờ có biết bao nhiêu người để duy trì sự sống
để giữ được tính mạng phải trông chờ vào những giọt máu của người khác
trong thời điểm hiện tại tỷ viện học trải máu trung ương đang cung cấp máu cho khoảng hai mươi sáu tỉnh
Huyết thanh học, chúng tôi làm các cái xét nghiệm sinh học phân tử để làm tăng cái độ nhạy của các cái xét nghiệm để mà có thể loại trừ tối đa các cái nguy cơ.

hàng năm chúng tôi cung cấp khoảng năm trăm linh đến năm trăm sáu mươi đơn vị máu cho các bệnh viện và cho người bệnh
Thiết bị khác nhau. Chính vì thế, mặc dù người hiến máu là tự nguyện, nhưng để tiếp nhận một đơn vị máu cho đến khi.
có thể cứu sống người bệnh nhưng cũng luôn tiềm ẩn những nguy cơ rủi ro cho người bệnh
trong đó có việc lây nhiễm các mầm bệnh như hiv viêm gan b viêm gan c giang mai

một trăm linh đơn vị máu tiếp nhận từ người hiến máu tình nguyện
Vẫn phải trả một phần chi phí cho truyền máu.
tổ chức y tế thế giới đã đạt tỷ lệ hai dân số và đạt tỷ lệ hai dân số

t suc là cứ một trăm linh người khỏe mạnh có khoảng một năm người hiến máu tình nguyện như thế
đấy là những con số mà rất tích cực
nhờ đó thì ngành y tế có được cái lượng máu đầu vào nó khá là tốt
khá là dôi rao để có thể sản xuất các chế phẩm máu phục vụ cho các bệnh viện
các chuyên khoa các tuyến cho việc điều trị bằng các chế phẩm máu có chất lượng và an toàn
đơn vị máu thu được từ người hiến tặng mới chỉ là nguyên liệu đầu vào cho cơ sở chuyển máu
Và có ý nghĩa vô cùng quan trọng đối với việc hướng tới hoàn thành mục tiêu bảo vệ chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Việc khuyến khích thêm nhiều người tham gia hiến máu thường xuyên, định kỳ.
Rất cần sự chung tay của cả cộng đồng để xây dựng một nền móng vững chắc.
Cho hệ thống máu dự trữ quốc gia.
Thời lượng của chương trình Sống khỏe đến đây là kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo.